Tin an ninh trật tự. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Phúc, tự là Thích Tâm Phúc, sinh năm 1983.
Trú tại ấp Láng Cát, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào tháng 6 năm 2023, Công an huyện Củ Chi tiếp nhận tin báo của người dân về việc bị Nguyễn Minh Phúc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không có chức năng để làm thủ tục tách thửa đất và cũng không có mối quan hệ nào để có thể làm thủ tục tách thửa đất.
Thế nhưng Phúc vẫn nhận lời thỏa thuận với bị hại chi phí làm thủ tục tách thửa đất là 135 triệu đồng.
Phúc nhận trước 70 triệu đồng, sau đó Phúc đặt làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả qua ứng dụng mạng xã hội.
Phúc đưa cho bị hại một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để tạo lòng tin, đồng thời tiếp tục cất giữ một giấy khác và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đợi đến khi nào đưa hết số tiền còn lại là 65 triệu đồng thì sẽ tiếp tục đưa giấy giả thứ hai.
Tuy nhiên, sau khi biết hành vi phạm tội bị phát hiện thì Phúc đã trốn sang Thái Lan.
Vào tháng 11 năm 2023, ngay khi Phúc về Việt Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi đã triệu tập Phúc làm việc.
Sau nhiều lần quanh co chối tội thì Phúc đã phải khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải 29H 74556 dùng vận chuyển thư báo.
Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện số lượng lớn gỗ quý không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Xác minh mở rộng cùng với công tác nắm tình hình các cơ sở sản xuất kinh doanh lâm sản trên địa bàn thành phố.
Cơ quan chức năng phát hiện tại cơ sở sản xuất mộc dân dụng thuộc tổ 4 phường Ngọc Hà, thành phố Hà Giang.
Do Lương Xuân Trường làm chủ, tập kết 138 sản phẩm đã được làm nhẵn bề mặt.
Được gắn các chi tiết, mục đích sử dụng để làm vật trang trí.
Trong đó có 90 sản phẩm nghi là gỗ sa mộc dầu tên.
Gọi là Ngọc Am có trọng lượng gần 8 tạ và 48 sản phẩm là gỗ sa mu.
Quá trình làm việc, chủ cơ sở xuất trình được hồ sơ chứng minh nguồn gốc đối với 48 sản phẩm gỗ sa mu.
Còn 90 sản phẩm nghi là gỗ sa mộc dầu thì không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Cách đây không lâu thì báo chí đã phản ánh sự việc 6 công nhân cùng làm việc.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Tiến, tỉnh Nghệ An, tử vong do mắc bệnh bụi phổi silic.
Vào cuối tháng 11 vừa qua.
Viện Sức khỏe nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế phối hợp cùng Sở Y tế tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức khám sức khỏe cho gần 100 công nhân đã từng làm việc tại đây.
Kết quả vừa được công bố cho thấy là có tới 57 trên 81 công nhân được khám mắc bệnh bụi phổi silic.
Các bác sĩ đã phát hiện có 57 trên 81 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Tiến mắc bệnh bụi phổi.
Trong đó có 19 người bị thể nặng.
Hiện vẫn còn hơn 30 người từng làm việc tại công ty Châu Tiến chưa được thăm khám do đang ở xa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã ra quyết định xử phạt 116 triệu đồng đối với công ty này.
Do không quan trắc môi trường lao động và tổ chức khám sức khỏe cho các công nhân làm việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Thời gian gần đây, số ca mắc bệnh cúm A tăng nhanh.
Nhiều người dân có tâm lý là tìm mua các loại thuốc điều trị cúm A, đặc biệt là Tamiflu.
Lợi dụng tâm lý này, rất nhiều cá nhân đã giao bán Tamiflu.
Được đồn thổi là có tác dụng điều trị được cúm A với các mức giá trên trời.
Tuy nhiên thì việc tự ý điều trị cúm A bằng thuốc Tamiflu liệu có thực sự hiệu quả?
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự sau.
Chỉ cần gõ cụm từ Tamiflu trên mạng xã hội sẽ ra hàng loạt bài quảng cáo về loại thuốc này.
Với đủ các mức giá khác nhau, giao động từ 350.000 cho đến 800.000 đồng cho 10 viên thuốc Tamiflu.
Nhiều người dân vì lo sợ tình hình dịch bệnh đã đặt mua về điều trị tại nhà.

Không tự ý dùng thuốc.
Việc tự ý sử dụng Tamiflu sẽ làm tăng nguy cơ đề kháng thuốc, dẫn đến những tác dụng không mong muốn, tốn kém chi phí không đáng có.
Thuốc Tamiflu là một thuốc đặc trị đối với những bệnh nhân cúm A mà diễn biến nặng.
Đó là một thuốc kháng virus cho nên phải có chỉ định đúng giai đoạn bệnh của bệnh nhân khi bị bệnh, tránh tình trạng kháng thuốc hoặc những mua phải thuốc giả.
Và như vậy thì khi chỉ định thuốc Tamiflu thì phải có ý kiến của bác sĩ chuyên khoa.
Đa phần những trường hợp mà nhiễm cúm đều có thể tự khỏi.
Và việc điều trị chính ở đây chính là gì? Điều trị các triệu chứng giúp giảm cái tình trạng khó chịu trong giai đoạn mà bị nhiễm cấp tính.
Cũng như là theo dõi và phát hiện những cái dấu hiệu nặng và những trường hợp mà có nguy cơ tiến triển thành nặng hoặc những trường hợp mà nặng thì cần phải nhập viện và các bác sĩ sẽ kê đơn thuốc điều trị.
Các chuyên gia khuyến cáo cách phòng bệnh tốt nhất là người dân nên.
Chủ động tiêm vaccine phòng bệnh cúm.
Mỗi người chỉ mua và điều trị bằng Tamiflu theo chỉ định kiểm soát của bác sĩ.
Khi phát hiện bệnh, cần thăm khám tại bệnh viện và các cơ sở y tế uy tín.
Tuyệt đối không tự ý kê đơn để gây nguy hiểm tới sức khỏe của bản thân và gia đình.
Công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thủy.
Trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu phố Tam Lư, phường Đồng Nguyên, công an thành phố Từ Sơn bắt quả tang Thủy tàng trữ một bánh heroin có tổng khối lượng 305 g.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại Điện Biên với giá là 100 triệu đồng.
Được biết Thủy là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, đã có hai tiền án về tội đánh bạc và trộm cắp tài sản.
Thuê xe ô tô mang đi cầm cố lấy tiền đánh bạc, sau đó là rủ nhau trộm cắp lại chiếc xe.
Hai đối tượng Lê Công Hậu.
Và Phạm Nhật Trường, quê ở tỉnh Đồng Tháp, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Hậu đến cơ sở dịch vụ du lịch do Trường làm chủ thuê chiếc xe ô tô 3 ngày rồi mang lên thành phố Hồ Chí Minh cầm cố 100 triệu đồng cho anh Nguyễn Quốc Cường, chú huyện Thống Nhất, để lấy tiền sang Campuchia đánh bạc.
Sau khi thua hết tiền, Hậu gọi điện cho anh Trường nói đã cầm chiếc xe trên cho anh Cường.
Dưới dạng hợp đồng cho người khác thuê xe, Hậu đề nghị Trường gửi định vị xem xe ở đâu để đến chuộc.
Khi đến nơi, Trường và Hậu đã rủ nhau trộm cắp chiếc xe.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt được thủ phạm gây án.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đang khẩn trương huy động lực lượng truy bắt hai phạm nhân là Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng đều ở tỉnh Hà Tĩnh trốn khỏi trại giam Xuân Hà.
Cơ sở 2 đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Trong quá trình bỏ trốn, phạm nhân Thành và Hoàng đều mặc áo màu đen đi ủng.
Quần chúng nhân dân tố giác, phát hiện hoặc có thông tin về hai đối tượng Thành và Hoàng thì báo với công an nơi gần nhất hoặc trại giam Xuân Hà.
Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Tin vào lời của những luật sư dởm về việc có thể lấy lại số tiền đã bị lừa đảo.
Nhiều người nhận trái đắng khi tiếp tục bị lừa tiền lần thứ hai.
Thông tin cảnh báo trên báo Lao động.
Thời gian qua, một số tài khoản mạng xã hội quảng cáo có thể hỗ trợ thu hồi lại từ 85 đến 95% số tiền người dân đã bị lừa.
Qua hình thức làm nhiệm vụ trên các trang thương mại điện tử, chơi chứng khoán, các mạng xã hội.
Tuy nhiên, theo các luật sư thì khi người dân bị lừa đảo qua mạng, việc tìm đến dịch vụ pháp lý của luật sư và tổ chức hành nghề luật sư.
Chỉ mang tính tham vấn, tư vấn giải pháp, luật sư không có khả năng thu hồi tiền bị lừa đảo qua mạng.
Vì vậy, với những trường hợp đã bị các đối tượng chiếm đoạt tài sản thì cần nhanh chóng làm đơn trình báo tố giác hành vi của các đối tượng.
Tới cơ quan cảnh sát điều tra để thụ lý giải quyết theo thẩm quyền.
Nhà ở xã hội một phân khúc quan trọng trong quá trình phát triển đô thị.
Tuy nhiên, bên cạnh số lượng ít ỏi chưa đáp ứng đủ nhu cầu của người dân.
Thì chất lượng xây dựng thiết kế nhà ở xã hội cũng chưa được quan tâm đúng mức.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, thời gian qua đã có một số dự án nhà ở xã hội có chất lượng xây dựng công trình không tốt.
Bị thấm rột, nhanh xuống cấp hoặc thiếu tiện ích dịch vụ.
Nhiều dự án không kết nối giao thông thuận tiện nên giao bán không có người mua.
Điều này do quá trình triển khai các dự án gần như là không có sự đầu tư tìm tòi thỏa đáng về hình thái kiến trúc.
Bảo đảm tiện nghi tối thiểu cho không gian ở.
Theo các chuyên gia, để một dự án nhà ở xã hội thành công và bảo đảm chất lượng.
Các chủ đầu tư cần phải tìm nhà thiết kế kinh nghiệm để tối ưu chi phí.
Đồng thời, chú trọng cảnh quan không gian công cộng, bảo đảm chất lượng hình ảnh kiến trúc công trình.
Năm 2023 được đánh giá là năm thành công của ngành gạo cả về lượng và chất.
Tính đến tháng 11, xuất khẩu gạo của Việt Nam đạt 7,75 triệu tấn, thu về hơn 4,4 tỷ đô la Mỹ, thông tin trên báo Đại Đoàn Kết.
Việc giá gạo Việt Nam lập đỉnh trong thời gian qua cho thấy thành công của.
Sự chuyển dịch theo hướng từ lượng sang chất, từ sản xuất nông nghiệp truyền thống sang kinh tế nông nghiệp tiếp cận với thị trường.
Bên cạnh đó, hiện Việt Nam đã lai tạo ra được giống lúa ngắn ngày, năng suất cao, chất lượng tốt nên rất được khách hàng ưa chuộng.
Do vậy, nhiều chuyên gia cho rằng doanh nghiệp không chỉ ký hợp đồng một năm mà hoàn toàn có thể ký cho những năm tiếp theo.
Bởi ngành nông nghiệp tại nhiều nước đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi biến đổi khí hậu.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp đã sôi động trở lại sau một thời gian dài ảm đạm với nhiều tai tiếng.
Liên quan đến vấn đề này, báo Công an Nhân dân có bài viết "Trái phiếu doanh nghiệp đã qua cơn bĩ cực".
Sau khi chính phủ ban hành nghị định số 08 và chính sách cho phép doanh nghiệp nhà đầu tư có thể có các cơ chế đàm phán.
Giãn, hoãn và hoán đổi trái phiếu đã phát hành, thị trường đã có những dấu hiệu tích cực hơn.
Từ quý 2 trở đi, tháng sau khối lượng phát hành đều cao hơn tháng trước.
Tới hết tháng 11 có 77 doanh nghiệp phát hành khối lượng khoảng 220.000 tỷ đồng.
Điều này cũng thể hiện chính sách đã đi vào cuộc sống và thị trường có niềm tin trở lại.
Các chuyên gia dự báo thị trường trái phiếu doanh nghiệp có thể sẽ rộn ràng hơn trong năm mới 2022.